Nhiều năm qua, Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều hoạt động thiết thực giúp thanh niên khởi nghiệp.
Chính quyền là cầu nối giúp doanh nghiệp và sinh viên xích lại gần nhau.
Trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giới thiệu một mô hình khởi nghiệp do thanh niên làm chủ.
Và phát huy trí tuệ để góp phần phát triển doanh nghiệp.
Đây là cửa hàng thực phẩm tiện lợi đầu tiên được xây dựng gắn với hình ảnh tổ chức đoàn.
Trong hệ thống bán lẻ của Sacha.
Toàn bộ cửa hàng trưởng, ca trưởng và nhân viên của cửa hàng đều là đoàn viên Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cửa hàng thanh niên Sacha Food ra đời nhằm góp phần giúp đoàn viên thanh niên phát triển nghề nghiệp trong tương lai.
Nâng cao ý thức phục vụ cộng đồng.
Đây là cửa hàng đầu tiên do đoàn viên thanh niên của Tổng ty Thương mại Sài Gòn tham gia vào quá trình điều hành và kinh doanh.
Mục đích đầu tiên khi thành lập cửa hàng đó là nâng cao vai trò xung kích.
Của đoàn viên thanh niên trong việc thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của đơn vị.
Mục tiêu là làm sao phải ra được cái kết quả sản xuất kinh doanh.
Và đồng thời là cái phong cách phục vụ khách hàng nó phải tiêu biểu và ưu việt hơn các cửa hàng còn lại.
Cửa hàng thanh niên Sacha Food ngoài việc hoạt động tuân theo quy chế làm việc.
Và quy định chung của trung tâm điều hành Sachafood.
Các đoàn viên thanh niên còn được nhắc nhở chú trọng đến các tiêu chí như.
Thái độ vui vẻ, văn minh trong giao tiếp với khách hàng. Mình thấy rất là vui và các bạn trẻ rất là nhanh nhẹn, kiểu đón ý được của khách hàng rất là hay. Ví dụ như tại vì mình thấy như là mình cầm ít hàng nên mình chẳng cần giỏ gì, bạn nên đưa hẳn giỏ tận tay cho mình. Thế nên mình cảm thấy là rất là tận tình mà kiểu như là hiểu được cái ý khách hàng.
Lấy cửa hàng thanh niên để làm hình mẫu, thông qua đó nâng cao chất lượng phục vụ khách hàng.
Trên toàn hệ thống bán lẻ của công ty.